Hàng loạt hoạt động ở Hà Nội đã đóng gần 3 tháng nay, bao gồm xe buýt, taxi chạy lại, bảo tàng, công viên mở cửa để đón khách, khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được mở lại, nhà hàng bán đồ ăn uống tại chỗ, công sở làm việc bình thường.
Các hoạt động này đã ngưng từ hơn 3 tháng này. Với việc mở cửa lại các hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ và theo hướng dẫn phân loại cấp độ dịch của Bộ Y tế, hiện toàn Hà Nội là vùng xanh, đời sống ở Hà Nội đã trở về gần như bình thường.
Tuy nhiên, Hà Nội chưa cho mở cửa lại trường học, dù theo quyết định 128 của chính phủ là Hà Nội và nhiều tỉnh thành đủ điều kiện mở lại trường học, đồng thời chưa cho mở lại phòng tập thể thao, rạp chiếu phim.
Tối ngày 13 tháng 10, Bộ Y tế có hướng dẫn chuyên môn y tế tạm thời thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Nghị quyết đã ban hành một ngày trước đó. Được biết, không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân.
Theo hướng dẫn về xét nghiệm, Bộ Y tế yêu cầu không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân. Chỉ.
Địa bàn nguy cơ, nhóm nguy cơ, người có triệu chứng ho, sốt, mất vị giác, khứu giác, khó thở.
Tại khu vực nguy cơ cao, xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ tại cơ sở sản xuất kinh doanh.
Với người di chuyển nhiều như là shipper, xe ôm, lái xe, tại khu vực tập trung đông người như chợ đầu mối, siêu thị.
Tại cơ sở sản xuất kinh doanh, trung tâm thương mại, cơ quan công sở, tự tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên cho người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Không yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển giữa các vùng, ngoại trừ vùng có dịch cấp độ 4, vùng cách ly y tế, phong tỏa hoặc các trường hợp nghi ngờ đến từ vùng cấp độ 3.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ hoặc nghi ngờ.
Việc xét nghiệm xử lý ổ dịch thì tùy mức độ và tình hình dịch, khi xét nghiệm thực hiện hình thức mẫu gộp.
Taxi công nghệ ở Hà Nội hoạt động trở lại.
Ngay trong ngày 14 tháng 10, Grab, Be vừa thông báo cung cấp trở lại các dịch vụ taxi công nghệ như GrabCar và Bcar.
Grab cho biết toàn bộ đối tác tài xế tham gia dịch vụ GrabCar tại Hà Nội đều đã được tiêm tối thiểu một mũi vaccine phòng COVID-19.
Bên cạnh đó, các tài xế cũng được yêu cầu luôn tuân thủ nguyên tắc 5K và đảm bảo thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh mỗi 7 ngày một lần.
Tương tự, Bi cũng cam kết các tài xế cũng đã được tiêm phòng vaccine COVID-19.
Trước đó, hai doanh nghiệp này cũng cung cấp trở lại dịch vụ taxi tại thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mỗi xe không được chở 50% sức chứa.
Tại Hà Nội, các xe taxi công nghệ không bị giới hạn số khách. Tuy nhiên, dịch vụ xe ôm công nghệ chưa được phép hoạt động trở lại ở Hà Nội.
Từ nay đến cuối tháng 10, khách hàng của Grab tại Hà Nội được ưu đãi giảm 50%, tối đa 15.000 đồng cho mỗi chuyến xe GrabCar thanh toán qua thẻ hoặc ví điện tử Moca.
Hãng này cũng khuyến khích người dùng thanh toán không tiền mặt để giảm thiểu các tiếp xúc vật lý.
Sau thời gian bị giới hạn hoạt động từ 9 giờ đến 21 giờ mỗi ngày, Grab cũng thông báo cung cấp các dịch vụ giao đồ ăn, đi chợ hộ, giao hàng hóa 24/7 kể từ hôm nay.
Để khuyến khích tăng thu nhập cho tài xế, Bi cũng có các chính sách thưởng cho đối tác, trong đó có chương trình thưởng lên đến 7% mức phí chuyến xe.
Hiện tại, các hãng taxi truyền thống tại Hà Nội cũng đã hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, theo quy định của Sở Giao thông Vận tải, các hãng không được cung cấp vượt quá 50% số lượng xe được cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Và đảm bảo hoạt động đúng số lượng xe đã thông báo với sở.
Tiếp đó, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, chuyên gia trong lĩnh vực giao thông vận tải đã có những chia sẻ về việc.
Mở cửa giao thông mở ra nhiều cơ hội cho cả người dân và doanh nghiệp, song đi lại đã thực sự đảm bảo thông suốt.
Kể từ ngày 13 tháng 10, vận tải hành khách đường bộ, đường sắt, trước đó là đường hàng không.
Chính thức được thí điểm mở cửa lại nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong tình hình mới.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo vận tải hành khách phải tạo điều kiện thông suốt cho người dân di chuyển.
Kể cả nội tỉnh và liên tỉnh.
Theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, một chuyên gia trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Đây là một quyết định đúng đắn và hợp lý, phù hợp với nhu cầu của người dân, doanh nghiệp.
Đồng thời khẳng định giao thông luôn là mạch máu của nền kinh tế.
Văn bản hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải có nêu rõ, đối với vận tải hành khách giai đoạn thí điểm.
Từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021 và chỉ thực hiện tối thiểu 5%.
Tối đa không vượt quá 30 số chuyến trong 7 ngày của đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Và có giãn cách chỗ trên phương tiện, không áp dụng giãn cách đối với xe dường nằm.
Việc nới lỏng dần vận tải hành khách như vậy là hoàn toàn phù hợp với chiến lược chống dịch hiện nay.
Tuy nhiên, thực tế là trong giai đoạn thí điểm, do những quy định về giãn cách.
Về các tiêu chí phòng chống dịch cần phải có nên số lượng xe tham gia vận chuyển không nhiều.
Trong khi nhu cầu đi lại của người dân lại rất lớn, dẫn đến những khó khăn trong việc di chuyển.
Thủ tướng đã chỉ đạo yêu cầu phải nối lại vận tải liên tỉnh, không chia cắt, cát cứ ở mỗi địa phương.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các địa phương phải thống nhất quy định.
Không có những quy định riêng để làm khó người dân khi tham gia giao thông.
Thế nhưng tình hình này đến nay dường như vẫn chưa giải quyết được triệt để.
Theo tiến sĩ Xuân Thủy, mỗi địa phương một quy định khác nhau.
Đã khiến cho người dân gặp rất nhiều lúng túng trong quá trình di chuyển.
Đã là giao thông thì phải liên thông, kết nối và phải tạo ra tốc độ.
Nếu mỗi địa phương đều cắt cứ, chia cắt là điều không nên.
Xe khách liên tỉnh muốn hoạt động thì giữa hai tỉnh điểm đi và điểm đến phải thỏa thuận thống nhất với nhau.
Do đó, Bộ Giao thông Vận tải phải là đầu mối, kết nối để đi đến một quy định chung thống nhất giữa các địa phương.
Sở Y tế phối hợp với Sở Giao thông Vận tải có hướng dẫn cụ thể cho việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Khi hoạt động vận tải hành khách công cộng được hoạt động trở lại.
Trên nguyên tắc và yêu cầu chung của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Các quận huyện thị xã có kế hoạch cụ thể cho việc triển khai các nhóm hoạt động kể từ 6 giờ ngày 4 tháng 10.
Từ việc mở cửa lại công viên, bảo tàng, nhà hàng.
Đồng thời, chủ động kiểm tra tại những nơi có nguy cơ cao như siêu thị, trung tâm thương mại, đặc biệt là tại các bệnh viện.
Kết luận buổi giao ban, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho biết.
Trong hai ngày 12 và 13 tháng 10, Thường trực Thành ủy, Ban Thường vụ Thành ủy đã họp bàn nhằm triển khai thực hiện.
Ngay nội dung lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần thứ tư vừa qua.
Cụ thể hóa việc thực hiện chiến lược chuyển trạng thái từ không Covid sang sống chung với Covid trên địa bàn của thủ đô.
Theo ông Phong, Thường trực Thành ủy, Ban Thường vụ Thành ủy khẳng định.
Hà Nội vẫn đang ở trong giai đoạn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao vì vẫn còn F trong cộng đồng.
Mới nhất là ổ dịch xuất hiện ở quận Hà Đông, chưa rõ nguồn lây.
Trong khi số người dân trở về từ vùng dịch ngày càng đông, ngoài các phương tiện máy bay, tàu hỏa, xe khách.
Người dân còn di chuyển tự phát bằng phương tiện cá nhân.
Các tỉnh xung quanh như Bắc Ninh, Hà Nam cũng vừa phát sinh thêm các ổ dịch mới rất phức tạp.
Nghị quyết mới nhất của chính phủ, tức là nghị quyết số 128 quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, trong đó phân loại 4 cấp độ dịch.
Cấp 1, nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Cấp 3, nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
Cấp 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Chính vì thế, theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, điều quan trọng ở đây là cần phải có một quy định rõ ràng.
Cụ thể, chi tiết cho từng vùng.
Chẳng hạn như vùng màu xanh đến vùng màu đỏ thì phải như thế nào, rồi bao nhiêu chốt kiểm tra, kiểm tra bao nhiêu lần.
Tất cả đều phải được quy định thống nhất giữa Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy cũng nhấn mạnh thêm là khi chúng ta đã xác định sống chung với dịch.
Thì phải chấp nhận những rủi ro và giảm bớt những tiêu chuẩn quá cao, đồng thời ưu tiên tiêm vaccine cho lái xe.
Hoạt động vận tải hành khách là nhu cầu cấp thiết hiện nay của người dân, tác động rất lớn đến quá trình bình thường mới.
Mở cửa giao thông nhưng phải trên cơ sở an toàn, tiến tới từng bước phục hồi hoàn toàn hoạt động vận tải.
Tuy nhiên, điều người dân cần nhất lúc này là một sự thống nhất quy định giữa các địa phương để việc đi lại được thuận tiện.
Tránh tình trạng chống đánh xuôi, kèn thổi ngược, mỗi địa phương quy định một kiểu.
Chỉ có như vậy, mở cửa giao thông mới thật sự đảm bảo thông suốt.
Và những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh và phương án đi lại giữa các tỉnh thành.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong các phần tin tiếp theo.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin Covid mới.